Sinh năm 1977, trú tại thành phố Cần Thơ để điều tra làm rõ về hành vi giết người. Theo điều tra, ngày 3 tháng 2, Nguyễn Văn Hồng đi đường thì gặp Phạm Văn Tâm, trú tại tỉnh Vĩnh Long nên đã đến đòi nợ số tiền Hồng đã cho Tâm vay trước đó.